Dòng xe ô tô nối đuôi nhau chờ ra khỏi cao tốc tp hcm Trung Lương.
Ông Cao Bá Lộc, chủ quán nước tại huyện Bình Chánh cho biết.
Ngày hôm nay lượng xe đi ngang qua đây khá đông.
Đa số là người dân lên lại tp hcm, Bình Dương và Đồng Nai.
Xe đông nên một số khung giờ cũng xảy ra tình trạng ủng ứ.
Nhiều xe chở ba người thêm đồ đạc chật cứng.
Lần này có nhiều trẻ em cùng cha mẹ lên tp hcm để đi học trở lại.
Ngược lại với thời tiết tại Hà Nội.
Thời tiết miền Nam khá nắng nóng.
Và phải di chuyển một đoạn đường dài.
Nên nhiều em nhỏ tỏ ra khá mệt mỏi, ngủ gục trên xe.
Càng về chiều tối, lượng người dân di chuyển.
Đến các cửa ngõ tp hcm càng đông.
Trong những ngày tới, dự kiến lượng người dân.
Quay trở lại tp hcm sẽ tiếp tục tăng cao.